Ngày 14 tháng 1, tại km số 08 đường tránh Nam Hải Vân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75C.
Do lái xe Phan Văn Sa, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, có chở theo một số lượng lớn rượu ngoại.
Qua kiểm tra, trạm cảnh sát giao thông Hòa Hiệp, công an thành phố Đà Nẵng đã xác định có hơn 600 chai rượu.
Được cất trong 55 thùng giấy mang các nhãn hiệu nước ngoài.
Lái xe không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào liên quan đến số rượu trên.
Lái xe Phan Văn Sa khai nhận số rượu trên được chuyển từ tỉnh Thừa Thiên Huế vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Và không biết mặt hàng đang vận chuyển là rượu. Hiện lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đang điều tra và xử lý theo quy định.